Trong một phát biểu mới đây, thủ lĩnh cấp cao của phong trào Hamas, ông Osama Hamdan đánh giá phản hồi của Israel đối với đề xuất mới nhất của Hamas liên quan đến thỏa thuận ngừng bắn kéo dài 6 tuần ở Gaza là tiêu cực.
Tuyên bố này được đưa ra trong bối cảnh các cuộc đàm phán vẫn tiếp tục ở Qatar.
Theo ông Hamdan, các bên trung gian tại Qatar đã truyền quan điểm của Israel đối với đề xuất của Hamas, nhưng quan điểm này không đáp ứng nguyện vọng của người dân Palestine.
Ông đánh giá phản hồi của Israel là một bước lùi so với quan điểm đã được công bố trước đó và có khả năng cản trở, thậm chí đẩy đàm phán vào bế tắc.
Tuy nhiên, ông không nêu chi tiết quan điểm của Israel.
Ông Hamdan đưa ra tuyên bố trên trong bối cảnh Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đang có chuyến công du các nước Trung Đông gồm Ả Rập Xê Út, Ai Cập và Israel.
Để thảo luận về những nỗ lực đảm bảo thỏa thuận ngừng bắn ở Gaza, đi kèm với các điều kiện về trao đổi con tin và cung cấp hàng cứu trợ nhân đạo cho người dân Palestine.
Đây là chuyến công du thứ sáu của ông Blinken tới khu vực này kể từ khi xung đột giữa Hamas và Israel bùng phát vào ngày 7 tháng 10 năm 2023.
Cùng ngày 20 tháng 3, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu tuyên bố công tác chuẩn bị cho cuộc tấn công vào Rafah đang được tiến hành, nhưng hoạt động này sẽ mất một thời gian.
Ông Netanyahu cho biết sẽ sớm phê duyệt kế hoạch sơ tán dân thường khỏi Rafah, nơi có khoảng 1,5 triệu người Palestine đang nương náu.